Malaysia vừa xác nhận nữ du khách người Mỹ trên tàu Westerdam ở Campuchia hồi tuần trước.
Có kết quả dương tính lần hai với COVID-19 sau khi bay đến nước này.
Trước đó, Campuchia đã cho tàu Westerdam cập cảng và đón hành khách lên bờ.
Sau khi 5 quốc gia và vùng lãnh thổ từ chối cập cảng.
Tổng cộng có 45 hành khách từ con tàu đã bay từ Campuchia đến sân bay ở Kuala Lumpur.
Nhưng chỉ có cặp vợ chồng người Mỹ bị nghi nhiễm ncov.
Hiện tất cả các hành khách ở Malaysia được giám sát theo dõi đang chờ kết quả xét nghiệm.
Chính phủ Malaysia cho biết sẽ đóng cửa tất cả các cảng đối với các tàu đến từ Trung Quốc.
Hoặc các tàu đã từng đến Trung Quốc.